Trước tình trạng hạn mặn ở nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang diễn ra khốc liệt.
Nhiều dự án cung cấp nước an toàn đã và đang được nhiều bộ ban ngành triển khai.
Dưới sự hỗ trợ của Ngân hàng Thế giới.
Được kỳ vọng sẽ giúp bảo đảm an toàn nguồn nước sạch cho người dân trên địa bàn.
Đồng bằng sông Cửu Long hiện có khoảng 82 hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt.
Dự báo mùa khô 2020, con số này tăng lên 158.000 hộ.
Số hộ này tập trung tại các tỉnh Bến Tre, Sóc Trăng, Kiên Giang, Cà Mau, Tiền Giang.
Ngoài ra vùng đồng bằng sông Cửu Long còn có khoảng 136.000 hectare cây ăn quả.
Có khả năng bị ảnh hưởng hạn mặn, bằng 39,1% tổng diện tích cây ăn quả toàn vùng.
Dự án cấp nước an toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long do Bộ Xây dựng triển khai.
Dưới sự hỗ trợ của Ngân hàng Thế giới.
Được kỳ vọng sẽ giúp bảo đảm an toàn nguồn nước sạch cho người dân 7 tỉnh trên địa bàn.
Song song với chương trình làm việc với các địa phương.
Ngân hàng Thế giới sẽ tiếp tục hỗ trợ Bộ Xây dựng về mặt kỹ thuật.
Trong việc triển khai dự án cấp nước an toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long.